Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc lần thứ nhất triển khai luật, nghị quyết của Quốc hội khóa 15.
Tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có tham luận về công tác triển khai luật nghị quyết của Quốc hội khóa 15 của Bộ Công an.
Tham luận tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho biết, trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15, Bộ Công an thực hiện 17 nhiệm vụ xây dựng pháp luật, trong đó có 15 luật và 2 nghị quyết.
Hai nghị quyết không hề có trong chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội, nhưng được bổ sung xuất phát từ yêu cầu của thực tiễn là nghị quyết về thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam và nghị quyết của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Các nghị quyết này hiện đang được triển khai đi vào.
Ngoài hai nghị quyết nêu trên, Bộ Công an cũng đã tham mưu Chính phủ trình Quốc hội thông qua Luật Cảnh sát cơ động và ba luật sửa đổi bổ sung, trong đó có luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân, luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đến nay, văn bản quy định chi tiết thi hành các luật đều đã được ban hành, đảm bảo đúng tiến độ, kịp thời.
Nhận định thời gian tới, nhiệm vụ xây dựng pháp luật trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 còn lại của Bộ Công an là hết sức nặng nề, khối lượng công việc lớn.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định các công việc phải được thực hiện khẩn trương, trong đó trước mắt cần tập trung vào việc trình Quốc hội cho ý kiến 3 dự án luật gồm Luật căn cước, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Luật trật tự an toàn giao thông tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa.
Đoàn kiểm tra số 1 của Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương làm trưởng đoàn, đã đến kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ năm 2023 tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự buổi làm việc có đồng chí Phạm Viết Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cùng đại diện lãnh đạo cấp ủy tổ chức Đảng được kiểm tra.
Tại hội nghị, đoàn kiểm tra đã công bố quyết định kế hoạch kiểm tra và quán triệt mục đích, yêu cầu, nội dung, đối tượng, phương pháp, cách thức tiến hành kiểm tra.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao công tác chuẩn bị và nội dung tự kiểm tra của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu, nhấn mạnh cần đánh giá những việc đã làm được, chưa làm được, những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm, nguyên nhân và bài học kinh nghiệm nhằm tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện hiệu quả công tác bảo vệ chính trị nội bộ tại tỉnh trong thời gian tới, góp phần làm tốt hơn công tác bảo vệ chính trị nội bộ trong cả nước.

Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bà Rịa Vũng Tàu là địa phương có vị trí quan trọng về kinh tế, quốc phòng, an ninh. Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bám sát tình hình, bám sát địa bàn cơ sở, tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp để chỉ đạo các mặt công tác liên quan đến tình hình an ninh trật tự, công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ, đấu tranh giữ gìn trật tự an toàn xã hội đạt nhiều thành tựu nổi bật. Về những nhiệm
phát biểu tại buổi làm việc bộ trưởng tô lâm đánh giá cao công tác chuẩn bị và nội dung tự kiểm tra những việc đã làm được chưa làm được những ưu điểm hạn chế khuyết điểm hạn chế khuyết điểm hạn chế

Thượng úy Nguyễn Văn Phương, cán bộ Cục An ninh Nội địa, nhận nhiệm vụ công tác tại xã biên giới Mường Sai, huyện Sông Mã.
Dẫu còn nhiều bỡ ngỡ những ngày ban đầu, nhưng đến bây giờ, Thượng úy Phương đã dần quen với những phong tục nơi đây và khi có kế hoạch mở lớp dạy tiếng dân tộc cho cán bộ chiến sĩ công an xã, anh đã ngay lập tức đăng ký tham gia.
Quá trình học tiếng Lào thì tôi cũng được trang bị rất là nhiều kiến thức bổ ích về các cái kỹ năng nghe, nói, đọc, viết cơ bản.
Và được tìm hiểu về các cái phong tục văn hóa của người nước Lào.
Sau một thời gian học tập thì tôi cảm thấy các kiến thức tôi được trang bị rất là bổ ích và có thể phục vụ tôi trong quá trình công tác tại địa phương và sau này, sau khi trở về đơn vị cũ tại Hà Nội.
Việc học tiếng đồng bào không chỉ để nghe và hiểu được ngôn ngữ của bà con dân tộc thiểu số.
Mà hơn cả là để hiểu được phong tục tập quán, tạo sự gần gũi, sẻ chia.
quá trình học tiếng lào thì tôi cũng được trang bị rất là nhiều kiến thức bổ ích về các kỹ năng nghe nói đọc viết cơ bản
Nhưng mà các đồng chí sau khi mà học xong thì các đồng chí cũng có khả năng nghe được, nói được, giao tiếp với người bản địa được các nội dung thông tin cơ bản.
Có thể đọc được, viết được hoặc là dịch được một số đoạn văn ngắn.
Theo cái mục tiêu của nghị quyết 12 cũng như là chỉ thị 11 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đến năm 2025 thì đối với công an 17 xã biên giới thì là phải 100% cán bộ chiến sĩ được bồi dưỡng cũng như là được sử dụng.
Thành thạo được cái tiếng Lào.
Do vậy là trong những năm tiếp theo thì chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với trường Cao đẳng Sơn La.
Để tổ chức các lớp bồi dưỡng về tiếng dân tộc Lào để làm sao mà đến năm 2025 là 100% cán bộ chiến sĩ công an 17 xã biên giới.
Là sẽ nắm bắt cũng như là sử dụng được tiếng Lào.
Những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an cơ sở chính là yếu tố then chốt góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Trên mỗi bản làng vùng cao Sơn La.
Đồng thời tạo được niềm tin của quần chúng nhân dân với lực lượng công an.
Đây cũng là một yêu cầu bức thiết để lực lượng công an trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.